Thưa quý vị, Triều Tiên thông báo nước này đã lần đầu tiên phóng thử tên lửa hành trình chiến lược mới.
Mang tên Punansa 331 như một phần của các hoạt động thường xuyên và bắt buộc.
Nhằm phát triển các hệ thống vũ khí uy lực.
Hãng thông tấn Trung tương Triều Tiên KCNA cho biết vụ phóng tên lửa nêu trên được thực hiện hôm 24 tháng 1.
Không gây ra bất kỳ mối đe dọa nào đối với sự an toàn của các nước láng giềng của Triều Tiên.
Và không liên quan gì đến an ninh khu vực.
KCNA nhấn mạnh cuộc thử nghiệm là một quá trình cập nhật liên tục hệ thống vũ khí.
Và là hoạt động thường xuyên và bắt buộc của Tổng cục Tên lửa cũng như các viện khoa học quốc phòng trực thuộc.
24 tháng 1, quân đội Hàn Quốc cho biết Triều Tiên phóng một số tên lửa hành trình hướng ra Hoàng Hải.
Vào khoảng 7 giờ sáng cùng ngày theo giờ địa phương.
Đây là vụ phóng tên lửa hành trình đầu tiên được biết đến của Triều Tiên kể từ tháng 9 năm 2023.
Khi nước này phóng thử hai tên lửa hành trình chiến lược tầm xa mang đầu đạn hạt nhân giả hướng ra Hoàng Hải.
Giao tranh đang tiếp tục leo thang tại thành phố Khan Yunis, miền nam Gaza.
Chương trình cứu trợ Liên Hợp Quốc dành cho người tị nạn Palestine UNRWA thông báo.
Đã có 9 người thiệt mạng và 73 người bị thương trong vụ tấn công vào trung tâm huấn luyện của Liên Hợp Quốc tại khu vực này.
Trú của hàng chục nghìn người Palestine phải di rời do xung đột ở Gaza.
Chương trình cứu trợ Liên Hợp Quốc xác nhận cơ sở này đã bị tấn công và bốc cháy, gây thương vong lớn.
Việc tiếp cận an toàn đã bị từ chối trong 2 ngày và nhiều người dân đang bị mắc kẹt tại đây.
Trong khi đó, phản ứng về vụ tấn công, quân đội Israel khẳng định khu vực rộng lớn trên là căn cứ quan trọng của phong trào Hamas.
Nhấn mạnh việc phá bỏ các cơ sở của Hamas tại phía tây Khan Yunis là trọng tâm của chiến dịch quân sự.
Phía Israel cũng bác bỏ khả năng ngừng bắn ở Gaza.
Sau khi truyền thông trước đó đưa tin Tel Aviv có thể đề xuất tạm dừng chiến dịch quân sự 2 tháng để đổi lấy việc phóng thích các con tin.
Theo cơ quan y tế dải Gaza, chiến dịch của Israel đến nay đã dẫn đến việc cô lập các bệnh viện tại Khan Yunis.
Bệnh nhân và trẻ sơ sinh đang đối mặt với biến chứng nghiêm trọng do không thể tiếp cận dịch vụ chăm sóc y tế.
Lực lượng Houthi ở Yemen tuyên bố họ đã tấn công một tàu chiến Mỹ ở Vịnh Aden và eo biển Bab al-Mandab.
Hôm 24 tháng 1 và buộc hai tàu thương mại của Mỹ phải rút lui khỏi Biển Đỏ.
Người phát ngôn của Houthi tuyên bố hành động này nhằm ủng hộ người dân Palestine và để đáp lại hành động của Mỹ và Anh chống lại Yemen.
Theo tuyên bố trên, tên lửa của Houthi đã đánh thẳng vào một tàu chiến Mỹ và buộc hai tàu thương mại nước này phải rút lui khỏi Biển Đỏ.
Ngoài ra, lực lượng Houthi ở Yemen đã yêu cầu các nhân viên người Mỹ và Anh làm việc cho các cơ quan Liên Hợp Quốc và các tổ chức nhân đạo tại nước này rời đi trong vòng một tháng.
Yêu cầu được đưa ra sau khi các lực lượng Mỹ và Anh tiến hành các cuộc không kích nhằm vào những địa điểm được cho là của Houthi ở Yemen.
Từ ngày 11 tháng 1, quân đội Mỹ và Anh đã tiến hành không kích nhắm vào nhiều địa điểm của lực lượng Houthi tại Yemen trong một cuộc tấn công trả đũa quy mô lớn bằng tên lửa Tomahawk phóng từ tàu chiến và các chiến đấu cơ.
Liên minh châu Âu EU vừa chính thức cho ra mắt Liên minh các cảng biển châu Âu nhằm thống nhất các biện pháp đấu tranh trong cuộc chiến chống ma túy và chống sự xâm nhập của các nhóm tội phạm. Lễ ra mắt liên minh được tổ chức tại cảng Antwerp của Bỉ, cửa ngõ chính mà tội phạm ma túy.
liên minh châu âu vừa chính thức cho ra mắt liên minh các cảng biển châu âu nhằm thống nhất các biện pháp đấu tranh trong cuộc chiến chống ma túy
Sau đây là thông tin cập nhật về tai nạn và hỏa hoạn nghiêm trọng tại Mali và Trung Quốc khiến nhiều người thiệt mạng.
Truyền thông địa phương ở Mali đưa tin 73 người đã thiệt mạng trong vụ sập hầm đào vàng xảy ra hôm 19 tháng 1 tại khu vực Kangaba, một địa điểm khai thác vàng ở phía tây nam Mali.
Vào thời điểm xảy ra vụ tai nạn, có hơn 200 thợ đào vàng đang làm việc tại hiện trường.
Trong thông cáo báo chí công bố ngày 23 tháng 1.
Bộ mỏ của Mali đề cập đến cái chết của nhiều thợ khai thác vàng nhưng không đưa ra con số chính xác.
Chính phủ đã gửi lời chia buồn tới những gia đình nạn nhân, đồng thời kêu gọi các thợ khai thác vàng phải tôn trọng nghiêm ngặt các yêu cầu về an toàn.
Theo thông tin cập nhật của giới chức Trung Quốc, số người thiệt mạng trong vụ cháy cửa hàng tại thành phố Tân Dư, tỉnh Giang Tây, miền đông nước này đã tăng lên 39 người.
Hỏa hoạn xảy ra lúc 15 giờ 24 phút theo giờ địa phương ở tầng hầm đầu tiên của một cửa hàng trên đại lộ Thiên Công Nam.
Quận Du Thủy, thành phố Tân Dư, đài truyền hình Trung Quốc đưa tin, vụ việc đã khiến 9 người bị thương và một số người bị mắc kẹt.
Nguyên nhân hỏa hoạn đang được điều tra làm rõ. Sau vụ cháy này, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã chỉ thị tăng cường các nỗ lực.
Nhằm ngăn chặn việc tái diễn các vụ tai nạn, đảm bảo an toàn cho cuộc sống, tài sản của người dân cũng như ổn định xã hội.
Ngày 24 tháng 1, các lái tàu đường sắt ở Đức đã bắt đầu cuộc đình công dài nhất từ trước tới nay.
Khiến các dịch vụ chở khách và vận chuyển hàng hóa trên hệ thống đường sắt bị gián đoạn.
Theo kế hoạch, cuộc đình công của lái tàu chở khách diễn ra lúc 8 giờ theo giờ Việt Nam ngày 24 tháng 1 đến đêm ngày 29 tháng 1.
Trong khi lái tàu chở hàng đã đình công từ ngày 23 tháng 1. Đây là cuộc đình công thứ tư kể từ tháng 11 năm 2023.
Khiến hành khách phải gấp rút đặt lại vé hoặc hủy kế hoạch đi lại.
Bộ trưởng Giao thông Vận tải Đức Volker Wissing đã phản đối cuộc đình công kéo dài 6 ngày này.
Cho rằng hành động này đang gây thêm áp lực cho các chuỗi cung ứng vốn đã bị gián đoạn do cuộc khủng hoảng ở Biển Đỏ.
Ông Wissing nhận định thiệt hại do đình công sẽ lên tới 500 triệu euro nếu hoạt động này kéo dài như kế hoạch.
Nghiệp đoàn những người lái tàu ở Đức đang yêu cầu mức lương cao hơn để bù đắp cho lạm phát.
Giảm giờ làm trong tuần từ 38 giờ xuống còn 35 giờ mà không giảm lương.
Cho rằng đây là những yếu tố giúp công việc lái tàu trở nên hấp dẫn hơn đối với thanh niên.
Tuy nhiên, công ty vận tải đường sắt Deutsche Bahn đánh giá đây là yêu cầu quá tốn kém.
Bởi hãng sẽ cần phải tăng 10% nhân viên để bù đắp cho tình trạng thiếu hụt lao động.
Giáo hoàng Francis mới đây đã đưa ra cảnh báo những nguy hiểm nghịch lý của trí tuệ nhân tạo AI.
Và nhắc lại lời kêu gọi thế giới ban hành quy định để khai thác AI vì lợi ích chung.
Trong thông điệp dành cho Ngày Truyền thông Xã hội Thế giới của Giáo hội Công giáo, dự kiến vào ngày 12 tháng 5.
Giáo hoàng Francis cảnh báo về sự ô nhiễm liên quan đến nhận thức, có thể bóp méo sự thật, thúc đẩy những nội dung sai sự thật.
Giáo hoàng cũng cảnh báo về việc sử dụng deepfake hay những tin nhắn âm thanh giả mạo có thể tạo ra những tác hại khôn lường.
Theo giáo hoàng, bệnh lý của AI bao gồm sự suy giảm tính đa nguyên và sự phát triển của tư duy tập thể.
Nơi các quan điểm đồng thuận được đưa ra mà không xem xét những lời chỉ trích hoặc lựa chọn thay thế từ bên ngoài.
Giáo hoàng cũng nói về sự nguy hiểm của AI trên các phương tiện truyền thông, đặc biệt là trong việc đưa tin về chiến tranh.
Theo ông, AI phải hỗ trợ và không loại bỏ vai trò của báo chí trên thực địa.